Một vấn đề rất được đại biểu quan tâm trong kỳ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội.
Trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn vào ngày 5 tháng 11 là việc thực hiện công tác quản lý nhà nước.
Với các trường ngoài công lập trên địa bàn thành phố hiện nay.
Thành phố khẳng định đang triển khai 6 nhóm giải pháp để khắc phục tồn tại trong thời gian qua.
Theo ý kiến chất vấn của các đại biểu, hiện nay tại một số huyện như Đông Anh, Trường Mỹ, Mỹ Đức.
Các cơ sở giáo dục ngoài công lập còn nhiều tồn tại, trong đó cơ sở vật chất chưa đạt yêu cầu.
Thiết bị dạy học thiếu, chắp vá, các lớp nhóm trẻ mẫu giáo vượt quá số lượng cho phép, công tác cấp phép.
Nhiều cơ sở nhóm trẻ mẫu giáo chưa được cấp phép, chưa có quyết định thành lập nhưng vẫn mở.
Trong khi đó, cơ quan có thẩm quyền chưa kiên quyết đình chỉ các cơ sở này.
Trả lời về những vấn đề đại biểu chất vấn, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Chử Xuân Dũng.
Thẳng thắn thừa nhận trách nhiệm của ngành đối với những sự việc đáng tiếc đã xảy ra trong thời gian qua.
Trong đó có vụ việc xảy ra tại trường Gateway.
Các địa phương. Chúng tôi xác định một cái việc là vai trò trong phân cấp của các địa phương rất là quan trọng.
Hiện nay thì các địa phương, các đồng chí chủ tịch của 30 quận huyện thị xã.
Thì đang quản lý số lượng trường rất là lớn và theo tôi tính toán thì nó chiếm khoảng 91,77% số lượng trường học.
Trên toàn địa bàn thành phố.
Cần có sự vào cuộc của tất cả lãnh đạo các địa phương.
Trung quanh ý kiến về các cơ sở giáo dục ngoài công lập có yếu tố nước ngoài.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Nguyễn Thị Bích Ngọc.
Đánh giá cao việc Sở đã quản lý chặt chẽ hơn, đưa lên cổng thông tin của ngành.
Những cơ sở đủ điều kiện giúp cử tri có điều kiện để giám sát.
Hiện nay, các cơ sở giáo dục ngoài công lập đã có hệ thống văn bản quản lý chặt chẽ hơn.
Các phụ huynh cảm thấy yên tâm hơn với vai trò quản lý nhà nước trên địa bàn.